Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng truy nã Nguyễn Thị Thu Thủy.
Trú tại xã Yên Luật, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 12 năm 2022, Nguyễn Thị Thu Thủy là phó giám đốc công ty cổ phần Thiên Phú A.
Đã hứa hẹn với bà Nguyễn Thị Lán, chú tại tỉnh Yên Bái sẽ mua một lô đất tại dự án đô thị Golden Five.
Với giá là 1 tỷ 150 triệu đồng.
Lô đất này bà Lán mua hộ cho cháu là anh Lê Anh Dũng chú ở tỉnh Yên Bái.
Đến tháng 3 năm 2023, anh Dũng đã đặt cọc cho Thủy với tổng số tiền là 750 triệu đồng.
Để Thủy làm thủ tục pháp lý chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do không thấy Thủy mua được đất, anh Dũng và bà Lán đã nghi ngờ Nguyễn Thị Thu Thủy lừa nên đòi lại tiền.
Do đã sử dụng tiền của anh Dũng vào mục đích khác nên Thủy chỉ trả lại được cho anh Dũng 360 triệu đồng.
Còn nợ lại 390 triệu đồng.
Ngày 7 tháng 8 năm 2023, anh Dũng đã làm đơn tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Thị Thu Thủy.
Lên cơ quan công an, sau đó Thủy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với Nguyễn Thị Thu Thủy về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 23 h ngày 20 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Thị Thu Thủy.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường 1 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.